Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ tai nạn khiến cho hai người thương vong xảy ra trên địa bàn phường Long Hòa.
Trước đó, một thanh niên 19 tuổi lái xe máy chở em 11 tuổi, cùng chú tại phường An Khánh, quận Ninh Kiều, lưu thông trên đường hẻm 91 cũ theo hướng từ đường Võ Văn Kiệt đến đường Cách mạng Tháng 8, quận Bình Thủy.
Khi lưu thông đến trước số nhà 337F trên 14 thì đâm vào khối bê tông dùng để lắp đặt cống thoát nước của công trình đường đang thi công.
Cú va chạm đã khiến cả hai ngã xuống đường chấn thương nặng. Tại hiện trường, xe máy biến dạng và hai anh em đã tử vong.